Niêm phong tất cả các sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thuốc thú y Khoa Nguyên để xử lý sau khi làm rõ các sai phạm có liên quan.
Sáng nay, Công an huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã tiến hành lấy lời khai đối tượng trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 15 tháng 8 tại địa bàn thôn Hiệp Hạ, Hiệp Sơn, Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 8, anh Bùi Văn Mạnh và Nguyễn Văn Huyên đến nhà anh Nguyễn Văn Tân để đòi lại số tiền 80 triệu đồng mà anh Tân đã vay của anh Mạnh từ cuối năm 2000.
Tại đây ba người đã xảy ra xô xát, sau đó Hoàng Văn Tỉnh là cháu ruột của anh Tân đã dùng dao chém anh Mạnh và anh Huyên bị thương.
Do vết thương quá nặng, vào sáng ngày 16 tháng 8, anh Mạnh đã tử vong tại bệnh viện. Đến sáng nay, Tỉnh đã đến cơ quan điều tra công an huyện Kinh Môn đầu thú.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bến Tre vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra đối với Huỳnh Văn Phương.
Trú tại huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 8, trong quá trình tham gia giao thông, anh Phạm Văn Phương và Trần Công Nguyên có xảy ra va chạm với Huỳnh Văn Phương và Lê Văn Tèo.
Phương đã dùng con dao nhọn đâm Phương trúng vào cổ, sau đó vứt dao lại hiện trường.
Trên đường bỏ chạy, Phương gây ra tai nạn giao thông với một xe mô tô khác và bị thương.
Sau đó nạn nhân Phương đã tử vong do mất nhiều máu. Phương được điều trị tại bệnh viện, khi sức khỏe đã bình phục thì bị bắt vì hành vi giết người.
Vào trưa nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bắt giữ đối tượng Trần Văn Hoàng và Lê Ngọc Sĩ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 8, Sĩ điều khiển xe máy chở Hoàng đi tìm tài sản để cướp.
Khi đến khu vực phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, hai đối tượng đã cướp giật một máy tính xách tay của một người phụ nữ đang đi bộ trên đường rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô của bị hại, người dân xung quanh bắt giữ được Sĩ cùng phương tiện và tăng vật, còn Hoàng tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một roi điện cùng nhiều tang vật có liên quan. Sau một ngày truy tìm, công an thành phố Long Xuyên đã bắt giữ được Hoàng.
Tòa án Nhân dân thành phố Cà Mau vừa mở phiên tòa lưu động tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau, xét xử bị cáo Nguyễn Văn Linh, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng vừa mãn hạn tù về tội trộm cắp tài sản thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, vào chiều ngày 6 tháng 4, lợi dụng sự sơ hở của chủ nhà thuộc xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, Linh đã đột nhập vào nhà trộm một điện thoại hiệu Samsung và một đồng hồ đeo tay thì bị phát hiện và bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Linh 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với đồn biên phòng Suối Lam, tỉnh Tây Ninh vừa bắt quả tang đối tượng Lê Hoàng Diễn và Phạm Hữu Lộc đang chuyển 15 tấn nguyên liệu thuốc lá nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Qua khai thác nhanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Mai Quý Sơn, huyện Tân Châu là chủ của số thuốc lá nguyên liệu nói trên.
Tang vật thu giữ là 15 tấn thuốc lá nguyên liệu nhập lậu, một xe ô tô tải, một xe ô tô con cùng nhiều sổ sách, giấy tờ có liên quan đến hành vi buôn lậu.
Ngành đường sắt Việt Nam vừa quyết định điều chỉnh giảm từ 2% đến 15% giá vé tàu đi đường dài đối với các mác tàu thống nhất SE12, SE56.
Thời gian áp dụng từ nay đến hết ngày mùng 5 tháng 9. Nguyên nhân là do lượng khách đi lại trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay có thể giảm mạnh so với năm 2000.
Bên cạnh đó, công ty vận tải đường sắt Hà Nội sẽ giảm giá vé tàu khách thống nhất và tàu khu đoạn tuyến Bắc Nam cho giai đoạn sau hè từ 3 đến 12%.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ tăng cường các giải pháp cấp bách để tổ chức phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân được thuận lợi.
Đảm bảo an toàn giao thông và trật tự xã hội trong các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Bản tin 120 giây lúc 20 giờ hôm nay xin tạm dừng tại đây.